Ngoài công tác chuẩn bị cho cuộc gặp thượng đỉnh lịch sử Mỹ Triều tại thủ đô Hà Nội.
Thì người dân thủ đô và cả nước cũng đang rất háo hức chào đón sự kiện trọng đại này.
Chưa bao giờ những lá quốc kỳ Mỹ và Triều Tiên lại được bày bán nhiều ở Hà Nội như ở thời điểm này.
Có hai loại để khách hàng lựa chọn là cờ treo và cờ để bàn.
Giá của những loại cờ này dao động từ 20 đến 30 nghìn đồng một chiếc. Sự kiện giữa hai lãnh đạo của hai nước Triều Tiên và Mỹ sang Việt Nam thì tôi cũng như người dân Việt Nam bình thường thì cũng mua hưởng ứng phong trào, mua cờ để treo ở sự kiện rất quan trọng.
Theo các cửa hàng trên phố Hàng Bông, không chỉ những người trẻ mới mua cờ.
Mà cả những người lớn tuổi cũng đã đến mua cờ để chào đón sự kiện gặp gỡ của hai lãnh đạo này tại Hà Nội.
Những bác lớn tuổi lắm, bác ấy khoảng tầm 50-60 tuổi bác cũng qua, bác ấy mua cờ Mỹ, mua cờ Triều Tiên. Ngoài cờ thì còn có những sản phẩm khá độc đáo khác chào đón sự kiện này.
Đó là những chiếc áo được in hình của Tổng thống Mỹ Donald Trump và nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un.
Giá của những chiếc áo này đều được bán với giá chung là 100.000 đồng.
Khách hàng mua không chỉ là người Việt mà còn có cả khách nước ngoài.
Có lẽ tôi là một trong những người Mỹ đầu tiên có được một chiếc áo như thế này tại Hà Nội.
Ngay khi mà nhìn thấy chiếc áo này, tôi thấy rất ấn tượng.
Tất cả chúng ta cần hòa bình, hòa bình trên thế giới nói chung và hòa bình trên bán đảo Triều Tiên nói riêng.
Có thể thấy, hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều lần thứ hai sắp tới cũng nhận được sự quan tâm của đông đảo người dân thủ đô.